Thôi, được chưa? Nó vẫn được kêu được là cháu là con đau con gái thì là không sợ. Thế còn dấu hiệu toàn thân thứ hai là gì?
Là mệt, mệt lử.
Không chịu chơi.
Đúng không? Quấy suốt ngày.
Thì nó dễ theo dõi.
Đúng không? Thứ ba nữa là gì?
Thứ nhất là nó nôn rất nhiều.
Cái đấy cũng là những triệu chứng chung thôi.
Nôn, đúng không?
Thế rồi thì có thể là sao ạ?
Khó thở, mình cũng có thể.
Quan sát nhìn nó được.
Hoặc là chân tay nó lạnh.
Chất tươi lạnh cực kỳ quan trọng.
Chân tay lạnh mà lúc đó không sốt nhé.
Chứ còn nếu trẻ con mà sốt rất cao.
Thì bao giờ tay chân nó lạnh.
Khi nó giảm sốt thì tay chân nó lại hết.
Đấy, thì chúng tôi phải nói là.
Quan sát tình trạng chung.
Của cháu là cực kỳ quan trọng.
Theo các bác sĩ, virus gây bệnh tay chân miệng.
Có khả năng lây lan rất nhanh chóng.
Truyền trực tiếp từ người sang người.
Thông qua đường miệng, qua các chất tiết.
Từ mũi, miệng, phân hay nước bọt của trẻ bệnh.
Người mắc bệnh có khả năng.
Phát tán virus gây bệnh trong tuần đầu tiên.
Giai đoạn ủ bệnh. Tuy nhiên.
Thời gian lây nhiễm lại có thể kéo dài trong tới.
Vài tuần vì virus vẫn còn tồn tại.
Trong phân và nước bọt của bệnh nhân.
Các con đường lây nhiễm virus qua bệnh tay chân miệng.
Bao gồm trẻ tiếp xúc trực tiếp.
Với người nhiễm bệnh.
Trẻ có thể hít phải, nuốt các dịch tiết.
Nước bọt của người bệnh khi ăn uống chung.
Ho, hắt hơi, nói chuyện.
Tiếp xúc trực tiếp với dịch tiết mụn nước.
Bọng nước, phân của người bệnh.
Trẻ cầm nắm đồ chơi, chạm vào các vật dụng.
Của trẻ bệnh. Lây qua bàn tay.
Của người chăm sóc trẻ.
Bệnh tay chân miệng lây lan rất nhanh chóng.
Khi trẻ lành tiếp xúc với trẻ bị bệnh.
Vì cách thức lây truyền của bệnh khá nhanh.
Nên tay chân miệng rất dễ bùng phát thành dịch lớn.
Khi phát hiện bệnh.
Nếu không điều trị bệnh kịp thời.
Và có những biện pháp phòng tránh.
Thì những trẻ xung quanh có thể bị lây nhiễm bất cứ lúc nào.
Bệnh tay chân miệng thường không dẫn tới.
Những biến chứng nguy hiểm nếu phát hiện và điều trị sớm.
Tuy nhiên, một số trường hợp.
Phát hiện trễ, bệnh tiến triển nặng.
Và gây ra một số biến chứng nguy hiểm như sau.
Bị viêm mảng não virus.
Triệu chứng sốt, đau đầu, cứng cổ, đau lưng.
Bệnh nhân cần nhập viện điều trị.
Các biến chứng hiếm gặp khác sẽ bao gồm.
Bại liệt, tê liệt hoặc viêm não.
Đối với trẻ có biến chứng não.
Sẽ xuất hiện những triệu chứng khó nhận thấy như khó ngủ.
Quấy khóc nhiều, thường xuyên giật mình.
Lúc thức dậy hay bắt đầu ngủ.
Sẽ hoảng hốt, nói lảm nhảm, tay chân run.
Co giật, sốt cao, méo miệng.
Khi trẻ xuất hiện những triệu chứng trên.
Nếu không phát hiện điều trị đúng.
Và kịp thời, trẻ có thể tử vong trong vài giờ.
Nếu không được vệ sinh sạch sẽ.
Thì bệnh nhân cũng có thể.
Bị bội nhiễm tại các nốt mụn trên da.
Khi phát hiện những dấu hiệu của bệnh nhân.
Bố mẹ cần đưa trẻ thăm khám.
Tại cơ sở y tế có chuyên khoa nhi để được chẩn đoán đúng bệnh.
Nên đưa trẻ thăm khám.
Càng sớm càng tốt khi có những dấu hiệu bất thường.
Hiện nay chưa có thuốc đặc trị.
Vaccine phòng bệnh tay chân miệng.
Cách điều trị bệnh chủ yếu là điều trị triệu chứng.
Chăm sóc bệnh nhân tại nhà.
Và sử dụng các loại thuốc hạ sốt, giảm đau.
Bù đủ nước cho cơ thể theo hướng dẫn của bác sĩ.
Trường hợp trẻ bị sốt cao.
Bạn có thể sử dụng paracetamol để hạ sốt và giảm đau.
Lưu ý tuyệt đối không sử dụng.
Thuốc có chứa thành phần aspirin.
Ngoài ra, bố mẹ cũng nên sử dụng.
Nước muối sinh lý 0,9.
Để sát trùng niêm mạc cho trẻ.
Về chế độ ăn hàng ngày.
Cũng cần phải đảm bảo đầy đủ dinh dưỡng.
Bù nước kịp thời để phòng tránh trẻ bị mất nước.
Hạ đường huyết.
Đối với trẻ bú mẹ, cần tăng cường cho trẻ bú.
Nhiều lần trong ngày.
Với trẻ lớn hơn, cần kiêng các loại thức ăn.
Có thể khiến trẻ đau rát, tổn thương miệng.
Như thức ăn nóng, đặc.
Thay vào đó, bố mẹ nên cho trẻ ăn những loại thức ăn.
Loãng, nguội, dễ tiêu hóa như cháo loãng.
Sữa, sữa hạt, chè đậu.
Nếu bé từ chối ăn.
Ba mẹ không nên cưỡng ép mà hãy cho bé uống sữa và uống sữa chua để thay thế.
Hoa quả dầu trái cây, vitamin, khoáng chất.
Cũng là thực phẩm cần thiết cho trẻ.
Khi điều trị bệnh tay chân miệng.
Bố mẹ nên cho trẻ ăn những loại thức ăn.
Dạng lỏng, nguội và dễ tiêu hóa.
Bên cạnh đó, cũng cần phải vệ sinh da sạch sẽ cho trẻ.
Để phòng tránh bội nhiễm vi khuẩn bằng cách.
Tắm cho trẻ bằng những loại nước.
Có tính sát trùng nhẹ như nước lá chảy xanh.
Sau khi tắm, sử dụng dung dịch.
Xanh methylene.
Để bôi lên các vết bỏng nước trên da.
Lưu ý cần theo dõi bé thường xuyên.
Để phát hiện sớm điều trị những biến chứng nguy hiểm nếu có.
Một số sai lầm cần tránh.
Khi điều trị bệnh tay chân miệng cho bé bao gồm.
Bố mẹ thường lo lắng.
Khi trẻ nổi mụn nước nhiều.
Nhưng điều này cho thấy tình trạng bệnh nhẹ hơn.
So với những nổi mụn nước ẩn dưới da.
Với trẻ không bị loét miệng, bội nhiễm.
Thì không nên sử dụng thuốc kháng sinh.
Và tuyệt đối không nên tự ý sử dụng thuốc.
Khi chưa có chỉ định của bác sĩ.
Sử dụng thuốc kháng sinh quá nhiều.
Có thể gây ra một số tác dụng phụ.
Ảnh hưởng tới cơ quan trong cơ thể.
Và khiến tình trạng bệnh trở nên nặng hơn.
Ngoài ra, uống quá nhiều các loại vitamin.
Trong thời gian bị bệnh cũng là một điều không cần thiết.
Việc kiêng tắm cũng có thể khiến cho trẻ.
Bị ngứa ngáy, nhiễm trùng.
Do đó, bố mẹ nên tắm cho bé như bình thường.
Tắm nước ấm và chỗ kín gió.
Cách phòng bệnh tay chân miệng bao gồm.
Bệnh tay chân miệng bùng phát mạnh nhất.
Vào giai đoạn chuyển mùa, nhất là vào mùa hè.
Khi thời tiết nóng ẩm, thuận lợi cho virus phát triển.
Người bệnh. Bệnh chủ yếu xuất hiện.
Ở những khu vực đông người như trường học, nhà trẻ.
Vì vậy, bố mẹ cần nắm được.
Những cách phòng ngừa bệnh hiệu quả.
Để ngăn chặn sự lây lan của bệnh.
Gây tổn thương cho bé.
Hiện nay không có vaccine phòng bệnh tự nhiên.
Tuy nhiên, bố mẹ có thể giảm thiểu nguy cơ mắc bệnh.
Bằng một số cách đơn giản như sau.
Rửa tay thường xuyên với xà phòng trước khi chuẩn bị.
Thức ăn, ăn uống cho trẻ nhỏ.
Sử dụng xà phòng để làm sạch các vật dụng.
Khử trùng bằng các chất tẩy rửa thông thường.